Thực hiện kế hoạch gia hạn hiệp định hợp tác nghề cá giữa hai nước trong 3 ngày trên vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Đã diễn ra chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá Việt Nam Trung Quốc lần thứ nhất năm hai nghìn hai mươi.
Với tinh thần trách nhiệm cao của hai bên, chuyến kiểm tra liên hợp đã thành công tốt đẹp.
Góp phần xây dựng một vùng biển hòa bình, ổn định, hợp tác cùng có lợi.
Chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá Việt Nam Trung Quốc lần này trải dài trên phạm vi 9 điểm.
Trong vùng đánh cá chung tại khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát biển hai nước đã tiến hành kiểm tra.
Giám sát hoạt động đánh bắt thủy hải sản của ngư dân hai nước trong vùng đánh cá chung.
Tuyên truyền về quy chế hoạt động, ứng xử trên biển và tuyên truyền phổ biến pháp luật cho bà con ngư dân.
đang đánh bắt khai thác thủy hải sản ở vùng đánh cá chung trên vịnh Bắc Bộ.
Trao tặng bà con ngư dân cờ tổ quốc cùng khẩu trang, dung dịch sát khuẩn và tờ rơi.
Tuyên truyền các nội dung về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời động viên bà con chấp hành tốt pháp luật, an tâm vươn khơi bám biển.
Kết quả của chuyến thực hiện nhiệm vụ đã đạt được mục đích yêu cầu đề ra.
Góp phần nâng cao hiệu quả phối hợp trong thực hiện thỏa thuận về quy chế tuần tra liên hợp giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Đồng thời thực hiện tốt hiệp định phân định Vịnh Bắc Bộ và hiệp định hợp tác nghề cá của hai nước Việt Nam và Trung Quốc.